Với gần 72.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng thí sinh dự thi lớn nhất của cả nước.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho kỳ thi hai chung năm thứ ba tại thành phố cơ bản đã được hoàn thành.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, tại thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức một cụm thi.
Do 9 trường đại học trên địa bàn thành phố đảm nhiệm và các điểm thi được giải đều tại 24 quận huyện.
Cụm thi này dành cho thí sinh của thành phố Hồ Chí Minh và số thí sinh tự do.
dự thi tuyển vào các trường đại học và cao đẳng năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Để chuẩn bị cho kỳ thi diễn ra an toàn và đúng quy chế, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đã phổ biến.
Quy chế thi cho các trường trung học phổ thông về công tác thi, tổ chức tập huấn cho cán bộ coi thi.
Họp ban chỉ đạo kỳ thi và lên kế hoạch tổ chức ôn tập cho học sinh.
Công tác chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đối với kỳ thi này.
Hết sức là quyết liệt bằng các cái chỉ thị và đã tiến hành họp ban chỉ đạo kỳ thi Trung học quốc gia.
Phân công cụ thể cho chính trường đại học phối hợp với Sở Giáo dục cũng như là tất cả các sở ban ngành.
Đoàn thể của Thành phố Hồ Chí Minh cùng vào cuộc để phối hợp với Sở Giáo dục tổ chức thành công kỳ thi này.
Ngày 10 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã tổ chức họp ban chỉ đạo thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 với sự tham gia của các trường đại học.
Để kiểm tra rà soát lại lần cuối về công tác chuẩn bị cho kỳ thi.
Đồng thời bố trí phân luồng điều tiết giao thông.
Kiên quyết không để xảy ra ùn tắc hoặc xảy ra vấn đề mất an ninh trật tự.
Vấn đề giao thông hiện nay ở thành phố thì các đồng chí cũng biết rồi.
Mình cũng không biết là lúc nào nó tắc đường và lúc nào là nó thông thoáng.
Cho nên mà cái cách bố trí của Sở Giáo dục như vậy thì cũng góp phần là giảm tải cho ngành giao thông.
Cũng chia sẻ được với ngành giao thông.
Và lực lượng công an cũng như là các lực lượng mà tham gia giữ gìn cái trật tự giao thông.
Thì như vậy thì tôi thấy rất là hoan nghênh cái cách bố trí sắp xếp của Sở Giáo dục.
Với công tác chuẩn bị sẵn sàng cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Tp Hcm sẽ tổ chức một kỳ thi nghiêm túc, khách quan, trung thực.
Nhằm xác định được năng lực của từng thí sinh, khắc phục những tồn tại, hạn chế của kỳ thi trước.